Nước trong lò đã cơ bản được bơm cạn. Trung tâm cấp cứu mỏ đã bố trí một nhóm trực tại vị trí phía trong điểm bục nước được ngăn bằng đập chắn không cho lượng nước bùn đất tràn xuống phía dưới, nơi đang tập trung cứu hộ.
Hiện tại 200 công nhân vẫn đang tiếp tục phối hợp với lực lượng cấp cứu mỏ tiến hành xúc dọn.
Với tiến độ hiện tại, dự kiến trong chiều ngày 21 tháng 8 sẽ xúc giải phóng được 18 m từ độ sâu 165 m đến 160 m, nơi được dự đoán là vị trí mà công nhân Phan Anh Vân đang mắc kẹt.